Thưa quý vị, vào tối nay, đêm nhạc Giữ trọn lời thề đã được tổ chức tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ Hà Nội.
Và truyền hình trực tiếp trên kênh INTV nhân dịp kỷ niệm 72 năm ngày báo Công an Nhân dân phát hành số đầu tiên.
Tham dự chương trình có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo báo Công an Nhân dân qua các thời kỳ cùng đông đảo khán giả.
Mở đầu đêm nhạc là ca khúc Chúng tôi là chiến sĩ công an Việt Nam.
Một sáng tác của nhạc sĩ Thiếu tướng Trần Gia Cường do top nam và nữ của Học viện Âm nhạc Quốc gia trình diễn múa phụ họa.
Tiếp đến là những ca khúc ca ngợi Đảng, Bác Hồ, ca ngợi lực lượng công an nhân dân.
Đêm nhạc Giữ trọn lời thề đã mang đến cho khán giả nhiều cảm xúc khác nhau.
Sau khi tôi được nghe.
Ca khúc trong chương trình Giữ trọn lời thề thì tôi cảm thấy là rất tự hào.
Và cảm thấy mình hiểu hơn, nhiều hơn về những công lao, những công sức mà cha anh đi trước đã để lại.
Và với tư cách là một người thanh niên trong lực lượng công an nhân dân.
Thì tôi sẽ luôn nỗ lực cố gắng phấn đấu và hoàn thiện bản thân mình hơn.
Đồng thời nêu thôi những cái lời chỉ dẫn của Bác.
những các chiến sĩ an ninh
An ninh.
Luôn luôn phải giữ lời thề.
Cái chuyện đấy để làm tròn nhiệm vụ và cũng là xứng danh với con cháu của Bác Hồ.
Giữ trọn lời thề được chia làm hai phần.
Phần đầu là những ca khúc quen thuộc về người chiến sĩ công an nhân dân.
Phần 2 của chương trình có chủ đề Tổ quốc tôi.
Giới thiệu với công chúng khá nhiều ca khúc nổi tiếng về quê hương, đất nước.
Những giai điệu đó một lần nữa nhắc nhở mỗi người về những giá trị truyền thống của lịch sử.
Nhưng quan trọng hơn, đêm nhạc Giữ trọn lời thề còn mang giá trị kết nối cộng đồng.
Làm một số chương trình nhưng mà mỗi một lần làm một cái chương trình mới.
Thì đều mang đến cho mình một cái cảm xúc nó mới lạ.
Khi những cái bài hát về Đảng, về Bác Hồ.
Mà đặc biệt là những cái bài hát về lực lượng công an dân.
Nó rung lên với lại những cái sắc phục của công an.
Rồi những cái video được chiếu minh họa.
Thì là những người mà đứng ra tổ chức chương trình thì mình cảm thấy rất tự hào.
Cái thứ hai nữa là mình cũng thấy.
Phấn khởi là vì mình đã góp phần nho nhỏ thôi để truyền lửa cho những cái thế hệ sau.
Có hai tác phẩm nó viết thể loại hành khúc.
Và 4 năm tác phẩm, 5 tác phẩm thì viết thể loại trữ tình.
Mà cũng rất là sâu sắc.
Nói rất là đậm nét về sự hy sinh một cách rất là thầm lặng của những người chiến sĩ công an.
Đang giữa mùa đông giá rét này, nhận được nhiệm vụ, nhận được lệnh là phải lên đường.
Và cái sự hy sinh nó rất là vô tình.
Chứ không, mình không có một cái sự chuẩn bị trước một cái việc gì cả, nhận nhiệm vụ là phải lên đường.
Ngoài ra, đêm nhạc có một nội dung quan trọng, đó là trao quà cho 15 gia đình chính sách.
Đó là những gia đình chiến sĩ công an nhân dân có hoàn cảnh khó khăn.
Có những người đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.